Công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk đang điều tra truy tìm để xử lý một nhóm đối tượng dùng đá ném làm bị thương hai đồng chí cảnh sát giao thông của công an huyện khi đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Khoảng 16 giờ ngày hôm qua mùng 4 tháng 10, hai đồng chí cảnh sát giao thông của công an huyện Krông Pắc gồm Thượng úy Nguyễn Trường Trinh và Thượng sĩ Trần Thái Hưng điều khiển xe mô tô thực hiện kế hoạch tuần tra kiểm soát trên tuyến đường liên xã Vụ Bổn và xã Ea Kali.
Khi qua trụ sở Ủy ban nhân dân xã Vụ Bổn khoảng 200 mét thì một nhóm khoảng 8 thanh niên từ trong quán cà phê lao ra, cầm gạch ném về phía hai chiến sĩ, làm thượng úy Nguyễn Trường Trinh bị gãy vỡ xương bánh chè và thượng sĩ Trần Thái Hưng bị thương nhẹ.
Hiện công an huyện Crong Park đang điều tra truy tìm đối tượng ném đá trên để xử lý theo quy định của pháp luật.